Chứ không chỉ ngồi chờ. Ông Trần Hoàng Ngân thẳng thắn khẳng định nếu căn cứ vào quyết định số 3797 của Bộ Y tế về tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 tại tp hcm khi thực hiện chỉ thị 16.
Thì thành phố chưa đạt được các tiêu chí để thực hiện nới lỏng giãn cách.
Thậm chí nếu áp dụng tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thì các số liệu của tp hcm vẫn ở mức khá cao so với các tiêu chuẩn cần thiết để dân mở cửa trở lại.
Nhưng thành phố không thể tiếp tục giãn cách mãi, rất khó để đưa số f về.
Nên phải thích nghi với dịch covid mười chín, tức là phải học cách sống trong môi trường đang có dịch.
Ông Ngân nhấn mạnh.
Ông Ngân chỉ ra bài học Learning to Live with COVID-19.
Tức là học cách sống với covid mười chín mà nhiều nước đang triển khai.
Điều này đặc biệt có ý nghĩa khi ngày càng có nhiều biến chủng mới của SARS-CoV-2 xuất hiện.
Theo đó, thành phố quy định rất chặt chẽ, thận trọng việc mở cửa trở lại với những giai đoạn thử nghiệm thí điểm.
Trong 2 tuần đầu tiên, khoảng 16 đến 30 tháng 9, tp hcm sẽ lựa chọn vùng hẹp, an toàn nhất.
Để thí điểm có thể thực hiện theo chỉ thị 15 hoặc 15.
Trên cơ sở đó, thành phố sẽ đúc kết các bài học để nhân rộng, ban hành các điều chỉnh cho phù hợp.
Một điều rất quan trọng khi học cách thích nghi với covid mười chín là tùy theo diễn biến dịch tễ.
Sẽ quyết định việc nới lỏng hay giãn cách, ông Ngân nhấn mạnh.
Như vậy, người dân tp hcm phải điều chỉnh lối sống, cuộc sống của mình trong tình hình mới.
Doanh nghiệp cần tổ chức học cách tổ chức sản xuất phù hợp dịch bệnh.
Cơ quan quản lý nhà nước kịp thời ban hành quy định thích nghi.
Với mỗi người dân, ông Ngân cho rằng cần thay đổi thói quen.
Khi giao tiếp xã hội, tiếp cận các vật dụng vật lý, thói quen khử khuẩn khi về nhà.
Giữ quy định 5K sao cho thật an toàn, đề phòng dịch bệnh.
Một vấn đề quan trọng khi học cách sống với COVID-19 là phải học cách bảo vệ trẻ em.
Bởi trong mỗi gia đình thì hầu hết có trẻ em mà đối tượng này thì lại chưa được tiêm vaccine.
Khi mở cửa trở lại, nghĩa là người lớn sẽ được đi làm, được ra ngoài vì đã được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, nếu không có biện pháp bảo vệ khi về nhà, trẻ em rất dễ là đối tượng bị lây nhiễm.
Theo kinh nghiệm quốc tế, hiện tại số ca trẻ em nhiễm SARS-CoV-2 tại Mỹ.
Israel hiện tại khá cao vì chưa được tiếp cận vaccine.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh cũng có khoảng 3 ca nhiễm trẻ em đang ở trong các bệnh viện.
Nếu không cẩn thận thì số ca nhiễm ở trẻ em sẽ là cuộc khủng hoảng dịch bệnh tiếp theo của chúng ta.
Tôi cũng cho rằng các trường học cũng cần rất thận trọng với việc mở cửa trở lại, ông nói.
Với doanh nghiệp, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm cho rằng.
Họ phải học tổ chức sản xuất an toàn.
Doanh nghiệp cần phải tư duy kế hoạch của riêng mình, lên kế hoạch chi tiết cho việc tổ chức sản xuất trở lại.
Đó là việc chuẩn bị lực lượng lao động an toàn.
Họ đã được tiêm vaccine hay chưa, đủ một mũi hay hai mũi, ra soát lực lượng lao động đang ở đâu.
Nếu đang ngoài địa phương khác thì có an toàn hay không?
Tp hcm sẽ hỗ trợ trạm y tế đến gần hơn với các doanh nghiệp, khu công nghiệp, hỗ trợ các bộ test nhanh.
Khi người lao động có dấu hiệu lâm sàng nhiễm SARS cov hai có thể dùng ngay trạm y tế để hỗ trợ điều trị, bóc tách f ra khỏi dây chuyền.
Như vậy, doanh nghiệp vẫn có thể tiếp tục duy trì sản xuất kinh doanh.
Nhà nước cũng hỗ trợ doanh nghiệp về dữ liệu sức khỏe của người lao động.
Thông qua ứng dụng của thành phố, chủ doanh nghiệp có dữ liệu về sức khỏe của lao động, về số mũi tiêm vaccine.
Có thể nhắc lao động của mình khi tiêm mũi hai.
Hiện cơ sở dữ liệu đang được Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế triển khai.
Ông Ngân cũng nhấn mạnh, các doanh nghiệp cần chú ý đến vấn đề phối hợp sản xuất giữa các tỉnh thành lân cận của vùng tp hcm.
Tiến tới hình thành chuỗi sản xuất an toàn, liên kết những vùng xanh, tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất mang tính dây chuyền.
Giữa các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Bình Phước và các vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong dự thảo đề án, tp hcm cũng đưa ra các biện pháp hỗ trợ về sản xuất, lãi suất ngân hàng.
Các chính sách hỗ trợ người lao động để doanh nghiệp sớm phục hồi sản xuất.
Ông Ngân cũng thông tin qua việc phần lớn doanh nghiệp đồng thuận kế hoạch của thành phố trong việc khôi phục lại nền kinh tế.
Doanh nghiệp đánh giá các bước đi đều rất thận trọng, bài bản và ủng hộ cao.
Các doanh nghiệp đánh giá cao cách làm, thiện trí của lãnh đạo thành phố.
Chúng tôi cho rằng chống dịch thành công thì tiếng nói của người dân là quan trọng.
Phải có sự chung sức của cộng đồng doanh nghiệp và người dân, ông Ngân nói.
Cùng với đó, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm cũng cung cấp một thông tin quan trọng.
Đó là việc kiểm soát thẻ xanh thẻ vàng thông qua công nghệ thông tin.
Theo đó, khi được cấp thẻ xanh, thẻ vàng, người dân chỉ cần khai báo ở điểm đi và điểm đến.
Thông tin chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các chốt kiểm soát trên đường sẽ gần như không còn nữa.
Ví dụ người dân có thẻ xanh khi muốn vào một trung tâm thương mại hay một tòa nhà thì phải khai báo thẻ xanh của mình.
Cách làm là quét mã qr tại nơi đến.
Khi quét thì mọi thông tin chứng minh sẽ được hiện lên.
Hiện tại trong dự thảo đề án thì đã tính toán đến lộ trình cấp thẻ xanh, thẻ vàng cho người dân tùy vào tiến độ tiêm vaccine.
Hiện tại số lượng người tiêm đủ mũi 2 mới đạt khoảng 13.
dân số.
2 tuần đầu thử nghiệm thì cũng là giai đoạn đẩy nhanh tiêm mũi hai.
Khi bước vào giai đoạn 2, tp hcm phấn đấu đạt độ phủ tiêm mũi 2 đạt khoảng 80 dân số.
Sau khi tiêm xong phải có độ trễ khoảng 2 ba tuần mới sinh kháng thể.
Do đó, quy định thẻ xanh và thẻ vàng cũng phụ thuộc vào tiến độ tiêm vaccine và chờ đợi, ông Ngân chia sẻ.
Việc cấp thẻ xanh, thẻ vàng đang được triển khai sao cho thuận tiện nhất với người dân.
Vài ngày tới, Sở Thông tin và Truyền thông khẳng định.
Sẽ hoàn thành nhập liệu về tình hình tiêm chủng của người dân tp hcm.
Thành phố cũng tính đến cả trường hợp F điều trị tại nhà, nhiễm bệnh mà không cần đến bệnh viện.
Cơ sở để cấp thẻ xanh thẻ vàng là xét nghiệm định lượng kháng thể.
Khi có giấy chứng nhận định lượng kháng thể thì được cấp thẻ xanh.
Các trạm y tế phường, nơi gần bệnh nhân nhất sẽ vào cuộc cùng xác nhận F điều trị ở nhà.
Cấp giấy cho người dân, giúp đảm bảo quyền lợi của người dân.
Thưa quý vị, chúng ta đang trải qua làn sóng dịch bệnh khó khăn nhất.
Những cách để thích nghi với dịch bệnh cũng vô cùng lạ.
Một lớp học dã chiến đúng nghĩa thời điểm dịch bệnh đang căng thẳng.
Không giáo viên, không bàn, không bảng, không quạt hay máy lạnh.
Chỉ có hàng ghế đá sắp xếp ngay ngắn với khoảng cách phù hợp và wifi.
Ngay sau đây là những hình ảnh chân thực nhất về lớp học có 102 này.
Từ 7 h đến 17 h hàng ngày, sảnh trung cư 1050, phường 12, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Được chưng dụng làm lớp học dã chiến dành cho học sinh, sinh viên của các gia đình.
Sau khi được Ủy ban Nhân dân quận vận động di rời, đến sống tạm ở nơi đây nhằm tránh dịch COVID-19.
Đại úy Phạm Công Sĩ, cán bộ công an quận Bình Thạnh cho biết, trung cư 1050 đang quản lý hơn 300 người dân di cư.
Từ các vùng đỏ vùng vàng thuộc các khu nhà trọ, nhà tạm bỡ ven kênh rạch.
Người dân trước khi được chuyển đến đều có kết quả test âm tính với sars cov hai.
Do người dân thuộc đối tượng khó khăn và chỉ ở tạm.
Nên hầu hết không có điều kiện lắp đặt internet hoặc mua các gói cước 3G, 4G tốc độ cao trong khi năm học mới đã bắt đầu.
Do đó, tổ phụ trách ở chung cư đã tận dụng sảnh Block A, đề xuất lắp Wi-Fi để làm một lớp học dã chiến, đại úy Sĩ nói.
Theo đại úy Sĩ, sau khi được đồng ý, tổ phụ trách mỗi người một tay dọn dẹp, bố trí ghế đá làm bàn học.
Đồng thời triển khai để học sinh sinh viên đăng ký, từ đó bố trí lớp học phù hợp nhằm đảm bảo giãn cách.
Chị Bạch Thị Trúc, tình nguyện viên thuộc quận Đoàn Bình Thạnh, người được phân công hỗ trợ tổ phụ trách trung cư 1050 cho biết.
Khi triển khai lớp học, ai cũng vui vì hỗ trợ được các em học sinh không bị ngắt quãng việc học do phải đi tránh dịch.
Hàng ngày trước mỗi sáng, các tình nguyện viên chúng em đều lau chùi ghế đá, sàn nhà sạch sẽ.
Kết thúc mỗi buổi học, chúng em lại khử khuẩn để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Trúc cho biết thêm, mỗi lúc rảnh, các chú công an bộ đội, các bạn tình nguyện viên còn tận tình hướng dẫn.
Cho các em học sinh.
Ngay sau khi triển khai, có 35 em học sinh đăng ký học tại sảnh, trong đó có đủ các lớp từ cấp 1 đến cấp 3.
Đến nay lớp học dã chiến này đã có hơn 50 người, trong đó có nhiều sinh viên và người làm việc online.
Nhưng không có điều kiện kết nối internet cũng đến đăng ký.
Em Nguyễn Trần Tiến, học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở Dạng Đông cho biết.
Nhờ có sự hỗ trợ trên mà em không bị gián đoạn việc học.
Em theo gia đình đến đây để tránh dịch nên nhà không có wifi.
Sách giáo khoa đến nay vẫn chưa có.
Em rất vui và cảm ơn các anh chị, cô chú đã tạo điều kiện để chúng em được học trực tuyến.
Và theo kịp bạn bè trong lớp.
Tiến vui mừng nói.
Trước đó, do tình hình dịch COVID-19, quận Bình Thạnh tổ chức vận động đưa người dân đang sinh sống.
Tại các khu nhà trọ, nhà lụp sụp ở hẻm sâu, nhà ven kênh rạch vào sống tạm ở nhà nghỉ công đoàn Thanh Đa.
Phương 27 và khu trung cư 1050 để tránh nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
dịch bệnh covid mười chín sẽ được báo sức khỏe và đời sống liên tục cập nhật
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, việc theo dõi diễn biến dịch.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.